Trước những bất thường của thời tiết trong những ngày qua, nhiều khu dân cư ven biển ở Quảng Ngãi bắt đầu sạt lở.
Theo kết quả ra soát ban đầu của tỉnh Quảng Ngãi, việc cấp bách nhất hiện nay là xử lý khẩn cấp ba vùng sạt lở bờ sông, bờ biển.
Và di rời dân tại những khu vực lũ quét, sạt lở đất vùng ven biển, bờ sông.
Theo đó, bờ biển bị sạt lở mạnh vào năm 2009 và tiếp tục đến nay ảnh hưởng trực tiếp đến 200 hộ dân ven biển.
Khu vực kè chống sạt lở bờ biển Sa Huỳnh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi có chiều dài 700 m, bị xói lở mạnh từ năm 2000.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng cần xử lý khẩn cấp, di rời dân khu trung tâm xã Ba Giang, huyện Ba Tơ ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Và quy hoạch khu vực an toàn phòng tránh sạt lở núi, lũ quét.
Các khu vực này có nguy cơ sạt lở, lũ quét, uy hiếp tính mạng của hơn 600 hộ dân vùng ven biển, bờ sông và vùng hạ lưu.